Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan, khẩn trương làm việc với các cơ quan chức năng của.
Đắk Lắk quyết định cho học sinh đến trường học trực tiếp, kể cả trẻ mầm non.
Tuy nhiên, phải đảm bảo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiến hành xử lý một đối tượng.
Có hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người có nhu cầu tiêm vaccine.
Một thanh niên 27 tuổi đã chạy xe tải luồng xanh từ Long An đến Trà Vinh với trọng.
Đường khoảng 120 km chỉ để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trong lúc chơi game.
Đi đánh bắt cá trên sông không may gặp mưa lớn, nước chảy xiết.
Khiến thuyền bị lật, một người đàn ông 32 tuổi tại Nghệ An bị nước cuốn trôi.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao chủ trì, phối hợp các bộ ngành liên quan, khẩn trương làm việc với các cơ quan chức năng của các nước ASEAN, EU, Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính về việc công nhận hộ chiếu vaccine.
Văn bản cho hay, trên thế giới hiện có nhiều quốc gia áp dụng hộ chiếu vaccine để mở cửa nền kinh tế, đưa hoạt động kinh tế xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Việc công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau giữa Việt Nam với các quốc gia trong khu vực và trên thế giới rất quan trọng và đặc biệt cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ Ngoại giao chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan khẩn trương làm việc với các cơ quan chức năng của các quốc gia ASEAN, EU, Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các quốc gia khác trên thế giới để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine. Cộng đồng doanh nghiệp.

Và có liên quan đến hơn 35 ngành nghề khác, tạo việc làm cho hàng triệu người lao động.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp bất động sản lại chưa được các ngân hàng xem xét hỗ trợ thỏa đáng vì vẫn bị coi là lĩnh vực kinh doanh tiềm ẩn rủi ro.
Liên quan đến lĩnh vực bất động sản, Hiệp hội Nhà thầu xây dựng Việt Nam cũng có kiến nghị.
Thủ tướng giao Bộ Xây dựng hướng dẫn việc áp dụng quy định về điều kiện bất khả kháng đối với các hợp đồng giao nhận thầu thực hiện trong thời điểm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Bên cạnh đó, đề xuất bổ sung các chi phí phòng dịch bắt buộc, chi phí tạm dừng thi công chờ việc, chi phí kiểm tra nhanh cho cán bộ, công nhân vào chi phí đầu tư xây dựng công trình. Du lịch từ hơn trăm triệu khách về con số 0.
Một trong những kiến nghị được gửi tới Thủ tướng lần này là của nhóm doanh nghiệp trong ngành du lịch liên quan đến vấn đề thẻ xanh để giúp khôi phục hoạt động kinh doanh.
Từ đầu năm đến nay, các doanh nghiệp du lịch chỉ kinh doanh được 3 tháng và chỉ có khách nội địa, không có khách quốc tế.
Các khách sạn, nhà hàng, lữ hành, vận chuyển và dịch vụ gần như đóng cửa 100%.
Nhiều hệ thống trung tâm du lịch, giải trí từ 18 triệu khách quốc tế và 83 triệu lượt khách nội địa thì đến tháng 6 năm nay, tất cả chỉ là con số 0.
Hàng chục nghìn lao động doanh nghiệp và lao động thất nghiệp, kiến nghị về quy định cấp thẻ xanh di chuyển.
Theo ông Kỳ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vietravel, mỗi tỉnh thành hiện tự đặt ra theo tiêu chuẩn riêng, khiến khách du lịch khó di chuyển vùng tỉnh.
Vì vậy, Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 cần khẳng định thẻ xanh có thể di chuyển cả nước.
Không nên có rào chắn giữa các tỉnh thì mới khai thông được luồng vận chuyển, giao thông vận tải và từ đó phục hồi du lịch.
Mở rộng đối tượng giảm thuế.
Cũng tại hội nghị lần này, VCCI đề nghị cơ quan có thẩm quyền điều chỉnh thời hạn áp dụng các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp đến hết tháng 6 năm 2022.
Đồng thời giảm thuế giá trị gia tăng cho các loại hình dịch vụ như du lịch, nhà hàng, khách sạn.
Vận tải, chiếu phim từ 30% lên 50% để tạo hiệu ứng tác động lớn hơn và cú hích hồi phục mạnh hơn.
Với các ngành đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh, sớm nhất phải đến quý 2 năm 2022.
Các hoạt động kinh tế mới có thể trở lại trạng thái bình thường mới.
Khi đó, doanh nghiệp sẽ dần khôi phục được tình hình sản xuất kinh doanh của mình.
Tuy nhiên hiện nay, các giải pháp hỗ trợ về thuế, gồm giảm thuế thu nhập doanh nghiệp chỉ giới hạn trong năm 2021.
Vì vậy, VCCI đề nghị bổ sung dùng ngân sách nhà nước.
Hỗ trợ chi phí về phòng chống dịch bệnh cho những doanh nghiệp nào cố gắng cao nhất.
Trong thực hiện chủ trương của Chính phủ về duy trì mục tiêu kép.
Bằng cách được khấu trừ trong các khoản nộp ngân sách kỳ tiếp theo.
Lãnh đạo một số đội cảnh sát giao thông trật tự, công an quận 1, quận 7, quận Gò Vấp và công an quận Bình Thạnh cho biết.
Hiện vẫn chưa có kế hoạch khi nào sẽ gỡ các chốt kiểm soát nội đô.
Việc kiểm tra giấy đi đường, quét mã khai báo di chuyển nội địa của người dân.
Hiện đang được thực hiện bình thường tại 38 chốt của quận 7, 10 chốt của Gò Vấp và 33 chốt quận 1.
Trả lời thắc mắc sau ngày 30 tháng 9, người dân tiêm hai mũi vaccine có được tự về quê hay không?
Đại diện phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho hay.
Đến thời điểm này, các chốt kiểm soát nội đô, cửa ngõ đang kiểm tra bình thường.
Việc gỡ các chốt kiểm soát, Công an tp Hcm phải chờ có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố thì mới thực hiện.
Người dân từ tp hcm chỉ có thể về quê khi các tỉnh giáp danh cũng đồng ý cho di chuyển.
Thời gian qua, các tỉnh cũng liên tục tổ chức đón người dân về quê.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh đang hướng tới phục hồi sản xuất nên có thể người dân sẽ chọn ở lại để tiếp tục công việc.
Lãnh đạo quận ủy Bình Tân cũng cho biết, vừa rồi, chốt kiểm soát trên địa bàn có gặp trường hợp hơn 200 người định chạy xe máy về quê.
Sau khi được lực lượng vận động quay về nơi cư trú, quận và phường đã đến chăm lo để người dân yên tâm ở lại.
Bên cạnh đó, quận Bình Tân thông tin vẫn hỗ trợ tạo điều kiện cho bà con về quê nhưng không phải đi tự phát.
Mà đi theo sự phối hợp của Ủy ban nhân dân tỉnh họ muốn về, có kế hoạch thực hiện đầy đủ.
Người dân trước khi về được cấp giấy đi đường, test âm tính với SARS-CoV-2, về đến nơi có tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe.
Trong khi đó, lãnh đạo công an huyện Bình Chánh cũng cho biết.
Hiện đơn vị chưa nhận được thông tin về việc di chuyển của người dân sau ngày 30 tháng
Thời gian qua, trên địa bàn huyện ghi nhận một số trường hợp người dân tự túc đi xe máy về quê, nhưng số lượng không nhiều như các đợt trước.
Khi gặp các trường hợp như vậy, công an huyện sẽ liên hệ địa phương nơi người dân đang cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh để đón nhận người về lại chứ không xử phạt.
Nói về các chốt kiểm soát sau ngày 30 tháng 9, đại diện công an quận Bình Thạnh cũng cho biết.
Quận đã nắm tình hình, rà soát, lập các phương án nhưng mọi nhiệm vụ triển khai phải chờ thêm chỉ đạo của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Để người dân trên địa bàn không tự ý về quê bằng xe máy sau thời gian giãn cách xã hội, lãnh đạo công an quận Bình Thạnh cho biết.
Ngay khi thấy trên mạng có thông tin người dân rủ nhau đi xe máy về quê, lực lượng đã tuyên truyền tới các chủ nhà trọ, qua đó vận động người dân chấp hành.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt PC08, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng thông tin.
Hai chốt, trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại các cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang thực hiện bình thường.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định phê duyệt danh sách.
Đoàn 177 cán bộ y tế hỗ trợ công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân thành phố.
Theo đó, đoàn gồm 177 người, trong đó có 3 lãnh đạo, 16 người thuộc tổ cấp cứu và 158 người thuộc lực lượng thực hiện công tác tiêm chủng.
Thời gian hỗ trợ cho Phú Quốc dự kiến từ ngày 29 tháng 9 đến hết ngày 4 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín thành phố Phú Quốc cho biết, từ 12 h ngày 25 tháng 9 đến 12 h ngày 26 tháng.
Phú Quốc ghi nhận thêm 17 ca dương tính mới liên quan đến chùm ca bệnh.
Covid mười chín cộng đồng tại phường An Thới, nâng tổng số ca mắc đến thời điểm này lên 140 ca.
Ban chỉ đạo và Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Phú Quốc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các biện pháp.
Với tinh thần bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết.
Trước hết, quyết tâm kiểm soát được dịch, không để lây lan trong cộng đồng và cả hệ thống chính trị trong toàn thành phố.
Phấn đấu đến hết ngày 30 tháng 9, trở lại trạng thái bình thường mới.
Tỉnh Bắc Giang cho biết.
Địa phương này tiếp tục đón 1.000 công dân đang sinh sống tại ba vùng có dịch là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và Đồng Nai về quê bằng phương tiện máy bay.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh có 699 công dân, Bình Dương 160 người và Đồng Nai 60 người.
Các huyện, thành phố có công dân sẽ tiếp nhận những trường hợp này về địa phương, cách ly tập trung, theo dõi y tế theo quy định.
Đầu tháng 9, Bắc Giang đã đón được 618 công dân về địa phương.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội là đầu mối tiếp nhận các công dân trở về tại sân bay Nội Bài.
Nguồn kinh phí để đưa công dân về quê được trích từ nguồn quỹ vận động chống Covid-19 của Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Nhiều mạnh thường quân quê Bắc Giang đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh thành lập Hội đồng hương Bắc Giang để hỗ trợ.
Tất cả công dân trở về sẽ thực hiện cách ly tập trung trong 14 ngày.
Tại các khu cách ly tập trung của các huyện, thành phố, công dân thuộc địa bàn nào về cách ly tại nơi đó.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung, tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Nhiều huyện, thành phố thuộc tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắc quyết định cho học sinh đến trường học trực tiếp, kể cả trẻ mầm non.
tuy nhiên phải đảm bảo quyết định phòng chống dịch covid mười chín
Tại Đắk Nông, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa quyết định cho học sinh mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên tại huyện Cư Jút.
Được đi học trực tiếp từ ngày 27 tháng 9 sau khi địa phương này kiểm soát được dịch bệnh.
Đây là địa phương thứ 6 được Ubnd tỉnh Đắk Nông cho phép học sinh đến trường.
Tại Đắk Lắk, huyện Crong Park cũng vừa quyết định cho học sinh bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông đến trường từ ngày 27 tháng
Cấp tiểu học tiếp tục học trực tuyến đối với học sinh lớp 3, 4, 5, khối lớp 1 và 2 học qua truyền hình.
Bậc mầm non tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắc có công văn về việc dạy học trong tình hình dịch covid mười chín.
Theo đó, những địa phương được xác định là vùng xanh, căn cứ vào tình hình.
Điều kiện cụ thể cho học sinh đến.
Trường học trực tiếp, nhà trường phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch, bố trí lịch học, hình thức học phù hợp.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiến hành xử lý một đối tượng có hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người có nhu cầu tiêm vaccine.
Theo cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Thủy Tiên, sinh năm 1999.
Trú tại xã Hải Định, huyện Hải Lăng, Quảng Trị, lấy tên Nguyễn Thị Khánh Vi, sinh năm 1992.
Ở Vĩ Dạ, thành phố Huế để giới thiệu với một số bị hại rằng có người quen được tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng không có nhu cầu nên bán lại với mỗi suất từ 4 đến 5 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2021, Tiên đã lừa đảo nhiều bị hại với số tiền chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Nhận được tố giác của các bị hại, đội cảnh sát hình sự công an tp Huế đã phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiến hành truy xét đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Tiên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Hiện các cơ quan chức năng đã ra lệnh tạm giam để tiếp.
Điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Đi đánh cá trên sông không may gặp mưa lớn, nước chảy xiết khiến thuyền bị lật.
Một người đàn ông 32 tuổi tại Nghệ An bị nước cuốn trôi.
Ông Nguyễn Văn Thắng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Bình, huyện Tân Kỳ, Nghệ An cho biết.
đã tìm thấy thi thể anh Nguyễn Văn Hát, sinh năm 1990, chú xóm 1, xã Nghĩa Bình.
Mất tích khi đi bắt cá trên sông vào sáng ngày 25 tháng.
Chúng tôi đã làm thủ tục bàn giao cho gia đình mai táng theo phong tục địa phương.
Thi thể nạn nhân được phát hiện gần khu vực bị lật thuyền.
Ông Thắng nói, trước đó, khoảng 11 giờ sáng ngày 25 tháng 9, anh Hát dùng thuyền ra sông để đánh bắt cá.
Lúc này, trên địa bàn xã Nghĩa Bình xảy ra mưa lớn, nước chảy xiết nên thuyền bị lật bất ngờ.
Anh Hát bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau gần một ngày tìm kiếm, thi thể nạn nhân được tìm thấy gần khu vực bị lật thuyền.
Được biết, anh H đã lập gia đình, có con nhỏ và vừa mới từ miền Nam trở về quê tránh dịch.
Một thanh niên 27 tuổi đã chạy xe tải luồng xanh từ Long An đến Trà Vinh.
Với chặng đường khoảng 120 km chỉ để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trong lúc chơi game.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm thanh niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ba thanh niên gồm Mai Phú Quý, 27 tuổi, ngụ tại xã Vĩnh Phú, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Lê Văn Toàn, 26 tuổi và Trần Hoàng Quy, 27 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành.
Giờ 40 ngày 24 tháng 9, Công an xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nhận được thông báo của người dân về việc có nhóm thanh niên sử dụng hung khí thanh toán nhau tại khu vực chợ Hòa Lợi.
Công an xã Hòa Lợi nhanh chóng đến hiện trường, truy bắt ba thanh niên trên.
Tại cơ quan công an, cả ba khai nhận do có mâu thuẫn trong lúc chơi game điện tử trên mạng.
Nên Quy hẹn Quý đến chợ Hoa Lội để nói chuyện.
Chiều 24 tháng 9, Quý mang theo gậy ba khúc chạy xe tải luồng xanh.
Chở thuốc bảo vệ thực vật được phép lưu thông từ tỉnh Long An về Trà Vinh để gặp Quy.
Đến nơi hẹn, Quý bị nhóm Quy và Toàn dùng một thanh sắt dài khoảng 50 cm xông vào đánh nên bỏ chạy.
Trong lúc đang rượt đuổi thì bị công an phát hiện, tước hung khí và mời về làm việc. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 27 tháng 9 xin được kết.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại